Khi Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 đang cận kề, bên cạnh sự sôi động của thị trường bánh mứt kẹo.
Thì thị trường cây cảnh hoa Tết cũng trở nên nhộn nhịp, đặc biệt là các dòng hoa tươi nhập khẩu.
Theo các chủ cửa hàng hoa, năm nay các loại hoa ngoại chiếm ưu thế hơn so với hoa nội.
Đặc biệt là các loại hoa tươi nhập khẩu.
Giá cả các loại hoa, cây cảnh dịp Tết Canh Tý cũng không có nhiều biến động.
Thậm chí một số loại hoa nhập khẩu còn giảm từ 10 đến 20.
Hoa tuyết mai có giá từ 190.000 đồng tới 240.000 đồng một bó.
Giá ở các chợ đầu mối là 140 160 nghìn đồng cho bó 6 đến 7 cành.
Cành hồng gai Trung Quốc có giá từ 250.000 đến 350.000 đồng một bó 5 cành.
Hoa thanh liễu có nhiều màu: vàng, trắng, đỏ, hồng phấn, hồng.
Mỗi bó có khoảng từ 3 đến 5 cành, giá từ 230.000 đồng.
Giá ở chợ đầu mối khoảng từ 180.000 đến 200.000 đồng một bó.
Lan hồ điệp không phân biệt màu sắc có giá từ 250.000 đến 300.000 đồng một cành. Cái dòng hoa đó chơi rất chi là bền và được lâu, thì như là địa lan này, rồi họ dòng quất các thứ, hoa ly, hoa huệ các thứ. Cái giá cả năm nay với so năm ngoái thì ở tại cái thời điểm này thì.

hoa tết mai có giá từ một trăm năm mươi đồng đến ba trăm linh đồng một cành
Hoa tươi này cắt cành về bó hoặc cắm trong bình. Tuy nhiên, nhu cầu khách hàng muốn chơi hoa lâu hơn nên năm nay nhiều shop đã nhập hoa trồng trong chậu.